Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên phúc thẩm xét xử vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội. Phiên phúc thẩm được mở để xem xét kháng cáo của 6 bị cáo, trong đó các bị cáo Lê Đình Công, Lê Đình Chức, Lê Đình Doanh, Bùi Viết Hiểu và Nguyễn Quốc Tiến.